24 năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Phan Ngọc Phương.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Phương là công chức địa chính xã Bình Thủy, huyện Châu Phú của tỉnh An Giang.
Từ tháng 10 năm 1998 đến tháng 5 năm 2014, Phương đã lợi dụng sự tin tưởng.
Quản lý không chặt chẽ của cơ quan để lập các thủ tục cấp mới, cấp đổi, chuyển đổi, chuyển nhượng.
Tặng cho 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất không đúng quy định.
Với giá trị quyền sử dụng đất tạm thời điểm cấp giấy trên là 4,7 tỷ đồng.
Và thời điểm giám định là gần 7,9 tỷ đồng.
Ngoài ra thì Phương còn chuyển quyền sử dụng đất cho ba người chiếm đoạt tổng cộng trên 3 tỷ đồng.
Cướp tài sản và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng Siêu Tuyên, Ramathoang và Rcomgo.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Dầu của tỉnh.
Tây Ninh khởi tố.
Vào chiều ngày 30 tháng 8 tại phòng giao dịch Phước Đông.
Chi nhánh ngân hàng Việt Tin Banh thị trấn Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Tuyên vào phòng giao dịch, chĩa súng vào nhân viên bảo vệ yêu cầu phía trong để cướp tiền.
Thấy có người thì Tuyên đã bỏ chạy ra ngoài rồi cùng tẩu thoát với đồng bọn.
Cơ quan công an thu giữ tang vật gồm hai khẩu súng rulo, 73 viên đạn màu đen.
Bốn viên đạn màu vàng, hai xe mô tô, ba điện thoại di động.
Cũng với hành vi cướp giật tài sản, hai đối tượng Nguyễn Văn Sang và Võ Trường Đạt.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhơn Trạch của tỉnh Đồng Nai tạm giữ.
Trước đó vào khoảng 8 giờ ngày 15 tháng 9, công an huyện Nhân Trạch nhận được tin báo.
Của một người dân bị hai đối tượng ngồi trên xe mô tô không rõ biển số.
Chạy cùng chiều từ phía sau lên giật sợi dây chuyền vàng trên cổ.
lực lượng phá án đã khoanh vùng phát điện và bắt giữ hai đối tượng trên

lực lượng phá án đã khoanh vùng phát điện và bắt giữ hai đối tượng trên cùng vật chứng liên quan
Khi đang trốn tại xã Phú Hội, huyện Nhơn Trạch.
Thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Trọng Hiếu, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại số 15.
Ngõ Chiến Thắng, phường Thổ Quan, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
Cũng phạm hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Là đối tượng Phạm Thế Văn, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Trinh Nữ 1.
Xã Yên Hòa, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Đối tượng này cao 1m56 và có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau mép phải.
Và đối tượng Thạch Hồng Trung, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Chí Linh 2.
Xã Nhân Huệ, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương, bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tp Hà Nội ra quyết định truy nã về các tội.
Mua bán trái phép chất ma túy và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang vừa khởi tố bắt tạm giam Phan Ngọc Minh Thư.
Chú ở huyện Châu Thành để tiếp tục điều tra về hành vi vô ý làm chết người do vi phạm quy tắc nghề nghiệp.
Vào ngày 25 tháng 5, tại cơ sở giữ trẻ nhóm trẻ Minh Ngọc do Phan Ngọc Minh Thư làm chủ đã xảy ra việc một cháu bé tử vong.
Quá trình điều tra xác định, Thư giữ trẻ khi chưa được cấp giấy phép theo quy định, không đảm bảo các điều kiện tiêu chuẩn giữ trẻ.
Một mình đảm nhiệm nhiều công việc.
Chăm sóc nuôi dưỡng giáo dục các cháu nên đã không quản lý được. Trong lúc giữ trẻ đã vô ý làm một cháu bé tử vong.
Tại thời điểm xảy ra vụ việc, Thư nhận giữ 9 trẻ.
Còn tại Tây Ninh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Dầu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Siêu Tuyên, Ma Thoang và Cong Cua.
Cùng quê Gia Lai để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Vào giữa tháng 8, Tuyên đến thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng mua hai.
Khẩu súng và 100 viên đạn với giá là 11 triệu đồng để bán cho người khác kiếm lời.
Do không có người mua đến ngày 23 tháng 8, Viên nảy sinh ý định cướp tiền ngân hàng.
Tuyên rủ thêm hai đối tượng là Thoang và Cua cùng gây án.
Đến chiều ngày 30 tháng 8 tại phòng giao dịch Phước Đông, chi nhánh ngân hàng Việt Tiên Banh, thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Thoang dừng xe máy ngoài đường, còn Tuyên vào phòng giao dịch, chĩa súng vào nhân viên bảo vệ, yêu cầu vào phía trong để cướp tiền.
Thấy có nhiều người, Tuyên bỏ chạy ra ngoài rồi tẩu thoát cùng với đồng bọn.
Qua truy xét đến trưa ngày 31 tháng 8, công an huyện Gò Dầu phối hợp cùng với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tây Ninh.
Công an thị xã Trảng Bàng và công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã bắt giữ nhóm của Tuyên.
Cơ quan công an đã thu giữ tang vật gồm hai khẩu súng rulo, hơn 80 viên đạn, 13 vỏ đạn, hai xe mô tô và ba điện thoại di động.
Còn về hành vi cướp giật tài sản, hai đối tượng là Đặng Thanh Băng và Nguyễn Hữu Đạt cùng chú ở huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mang Thít khởi tố bị can để điều tra.
Sau khi tiếp nhận tin báo của một người dân ở xã Chánh An, huyện Mang Thít về việc người thân của mình bị một đối tượng xông vào nhà cướp giật một điện thoại di động.
Lực lượng công an đã nhanh chóng điều tra và xác định Băng và Đạt là thủ phạm.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã điều khiển xe mô tô chạy dọc tuyến đường tỉnh lộ 903.
Khi đến khu vực thuộc ấp Vàm Lịch, xã Chánh An, huyện Mang Thít thì phát hiện một em nhỏ đang nằm xem điện thoại ở trong nhà.
Nên Đạt đã dừng xe bên ngoài cảnh giới còn băng vào nhà cướp giật điện thoại, sau đó nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Được biết đối tượng Băng đã có hai tiền án và hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt tạm giam 4 tháng đối với Đặng Thanh Băng.
Riêng Nguyễn Hữu Đạt được đưa đi cai nghiện bắt buộc tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Vĩnh Long.
Công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đang củng cố hồ sơ để xử lý chủ cơ sở lắp ráp trái phép phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Và kinh doanh nhiều phụ tùng xe mô tô không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đội cảnh sát kinh tế công an tp Huế phát hiện cơ sở kinh doanh sửa chữa xe mô tô Hòa Lợi.
Địa chỉ tại số 140 Phan Đăng Lưu, phường Đông Ba do bà.
Văn Hữu Nhật Châu làm chủ có những biểu hiện vi phạm pháp luật. Vào ngày 14 tháng 9, tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh này, lực lượng công an đã phát hiện cơ sở đang chế độ 10 xe mô tô.
Và bày bán nhiều phụ tùng xe nhưng không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp.
Trong đó phát hiện rất nhiều ống pô được độ chế lại.
Những loại ống pô này không ít thanh thiếu niên đã đưa vào sử dụng tham gia giao thông, nẹt pô, lạng lách đánh võng.
Gây mất trật tự an toàn giao thông và trật tự công cộng.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Nông vừa tiến hành trao trả chiếc ví có tiền vàng và các loại giấy tờ quan trọng cho người dân làm rơi trên đường.
Vào lúc 10 giờ 30 ngày 17 tháng 9 tại km 208 500 đến km 225 quốc lộ 28 thuộc khu vực xã Đắc Ha, huyện Đắk Long.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông đường bộ số 3, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Nông đang làm nhiệm vụ.
Thì nhặt được một chiếc ví màu nâu bị đánh rơi trên đường.
Qua kiểm tra, ngoài các giấy tờ tùy thân quan trọng mang tên là Phan Thị Hạnh, trú tại xã Quảng Sơn, huyện Đắk Long.
Trong ví còn nhiều tài sản có giá trị.
11 giờ cùng ngày, sau khi nhận được tin báo của công an xã Quảng Sơn, chủ nhân của chiếc ví bị rơi đã đến công an xã nhận lại.
Và trước hành động trả lại tài sản cho người dân bị đánh rơi của các chiến sĩ cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Nông.
Chị Hạnh đã xúc động, vui mừng và bày tỏ sự cảm ơn sâu sắc.
Thưa quý vị.
Cải tạo được một người lầm lỗi đã khó, giữ để họ không quay trở lại con đường phạm tội lại càng khó hơn gấp nhiều lần.
Hiện nay, Công an tỉnh Hà Nam đang quản lý hơn 1.200 người chấp hành xong án phạt tù về địa phương tái hòa nhập cộng đồng.
Vâng, và đây là một con số không hề nhỏ, đòi hỏi phải có nhiều giải pháp đồng bộ hiệu quả để quản lý giáo dục.
Giúp đỡ những người lầm lỗi trở về địa phương.
Những cách làm hay trong phóng sự sau phần nào phản ánh sự vào cuộc tích cực quyết liệt của lực lượng công an tỉnh Hà Nam.
Cũng như cộng đồng xã hội trong công tác tái hòa nhập cộng đồng.
Có tới hơn 100 lượt người chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Làm sao để những người này có thể tái hòa nhập cuộc sống, phát triển kinh tế bền vững?
Là trăn trở lớn của Trung tá Trương Quang Hà, trưởng công an phường Thanh Tuyền, thành phố Phủ Lý.
Từ đó năm 2020, mô hình chung tay góp sức giúp đỡ người có quá khứ lầm lỗi vượt khó hoàn lương đã ra đời.
Nhằm phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị, của các ban ngành.
Đoàn thể cùng tham gia vào công tác tái hòa nhập cộng đồng.
Chúng tôi xác định là đây là chính sách nhân đạo rất lớn của Đảng, của Nhà nước.
Và đặc biệt là khi thực hiện tốt được công tác này thì tình hình tội phạm tái phạm và vi phạm pháp luật sẽ giảm.
Và đặc biệt là những cái trường hợp mà đã chấp hành xong án phạt tù về địa phương thì có cơ hội hoàn lương tốt.
Là một trong những thành viên được hỗ trợ tích cực từ mô hình.
Anh Phạm Phúc Vinh vẫn luôn tự nhủ.
Phải cần mẫn với công việc của mình.
Bởi sau quãng thời gian lầm lỗi xa vào tệ nạn xã hội.
Giờ đây, anh Vinh đã hiểu và thấm thía giá trị của lao động, của tình cảm mà cộng đồng đã dành cho anh.
Các anh ấy tạo điều kiện rồi là động viên như thế thì mình có công ăn việc làm ổn định rồi.
Thì bây giờ cũng cố gắng để phấn đấu rồi làm không phí lại những cái công sức.
Anh các anh công an đã bỏ ra để giúp đỡ mình đến cái lúc mình như thế.
Từ những kinh nghiệm của phường Thanh Tuyền cho thấy.
Việc giúp đỡ người lầm lỗi trở về địa phương cần có sự chỉ đạo xuyên suốt của cấp ủy, chính quyền địa phương và các tổ chức xã hội.
Vì vậy, thời gian qua, Công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp với Trung tâm Hỗ trợ xúc tiến việc làm.
Tổ chức những phiên chợ việc làm, tạo sự kết nối giữa doanh nghiệp có nhu cầu tuyển dụng và người tái hòa nhập cộng đồng.
Với cái chủ trương cũng là đồng hành cùng tỉnh, cùng với các cái cơ quan chức năng của tỉnh.
Thì tạo công ăn việc làm cho những người tái hòa nhập cộng đồng.
Chúng tôi rất là đồng tình cũng như ủng hộ cái chủ trương này và hôm nay là công ty chúng tôi cũng sẽ tham gia cái chương trình này.
Cùng với việc tạo công ăn việc làm cho người hoàn lương, lực lượng công an các cấp cũng tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động những người này.
Tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc nơi mình sinh sống.
Đây chính là điểm tựa vững chắc để họ tiếp tục hướng về phía trước trên con đường tìm lại chính mình. Thưa quý vị và các bạn, phòng cháy chữa cháy là trách nhiệm chung của toàn xã hội bởi an toàn phòng cháy chữa cháy liên quan mật thiết đến tính mạng.
Trái phiếu bất động sản là danh sách doanh nghiệp chậm trả lãi và thanh toán trái phiếu vẫn đang ngày càng tăng. Theo các chuyên gia thì có thể thấy thị trường trái phiếu doanh nghiệp Việt Nam dường như đã trải qua giai đoạn khó khăn nhất.
Và ít nhất là trong ngắn hạn nhờ những động thái từ chính phủ.
Nhưng các giải pháp hiện tại mang tính ngắn hạn, thiên về hỗ trợ cho các tổ chức phát hành.
Sẽ khó có thể ngay lập tức khôi phục được niềm tin của các nhà đầu tư.